Nhằm bảo tồn và phát huy các giá trị nghệ thuật trình diễn dân gian của di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Hò Cần Thơ và hát du của người Việt ở Cần Thơ.
Mới đây, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch thành phố Cần Thơ đã tổ chức chương trình nghệ thuật.
Tái hiện không gian hò và hát du Cần Thơ với chủ đề.
Đậm đà giai điệu tình quê trong khuôn khổ Ngày hội du lịch Đêm Hoa Đăng Ninh Kiều lần thứ tư năm 2020.
Theo sử sách và các nhà nghiên cứu văn hóa dân gian Nam Bộ.
Từ hàng trăm năm trước, điệu hò và hát ru của người Việt đã ra đời.
Theo chân những cha ông khẩn hoang mở cõi.
Câu hò và tiếng ru của bà, của mẹ, của chị dần đi vào tâm khảm của bao thế hệ người Việt ở Cần Thơ.
Ăn sâu vào tâm thức văn hóa một cách bền chặt.
Đặc biệt, điệu hát du của người Việt ở Cần Thơ tạo được sắc thái riêng trong âm điệu, tiết tấu và nội dung lời du.
Góp phần làm nên món ăn tinh thần độc đáo mang nét đặc trưng văn hóa của vùng đất phương Nam.
Như vậy đến nay, thành phố Cần Thơ có 5 di sản được đưa vào danh mục.
Di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Gồm đơn ca tài tử Nam Bộ, văn hóa chợ nổi Cái Răng, lễ hội Kỳ Yên Đình Bình Thủy, Hò Cần Thơ và hát du của người Việt ở Cần Thơ.